Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 2 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Một tin vui nữa đó là cùng với 3 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Được công bố khỏi bệnh như chúng tôi đã đưa ở bản tin trước.
Thì hôm nay có thêm hai bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Hải Dương.
Được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi là 307 ca.
Như vậy là cả nước chỉ còn 21 bệnh nhân mắc COVID-19.
Trong 328 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 5 tháng 6, số ca điều trị khỏi là 307 ca.
Số ca còn đang điều trị là 21 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 8.143 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 83 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 6.964 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 1.096 người.